Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Dạng sáng nay, một vụ cháy lớn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội, khiến 5 người tử vong.
Thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ ngày 21 tháng 4 tại ngôi nhà 3 tầng ở ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Thời điểm xảy ra cháy, những người trong nhà đã ngủ say nên không phát hiện khói và lửa.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Đống Đa đã triển khai lực lượng tới hiện trường, tổ chức cứu nạn cứu hộ và dập lửa.
Lực lượng chức năng cùng người dân đã cố gắng nhưng chỉ cứu thoát được hai người, năm người khác trong nhà tử vong.
Trong số các nạn nhân có cả người già và trẻ nhỏ. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Ngay thông tin người khác nói xấu mình, một đối tượng đã mang dao bầu qua nhà đồng nghiệp truy sát.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Đức Hoàng, 30 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 7 năm 2021, Hoàng nghe một bảo vệ kể chuyện bị hại nói xấu mình về việc không cho người dân vào nhặt rác ở bãi rác Khánh Sơn vì sợ lây dịch bệnh COVID-19.
Cho rằng người này dựng chuyện, tối cùng ngày, Hoàng lấy dao bầu có sẵn ở bãi rác đi xe máy qua nhà bị hại để nói rõ sự việc và hai bên xảy ra xô xát. Hoàng dùng dao bầu đâm vào ngực bị hại, thương tích 16.
Bị hại không chết do được cấp cứu kịp thời.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên án 10 năm tù đối với bị cáo Đặng Hồng Trinh, trú tại huyện Vũng Liêm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 4 năm 2020, Đặng Hồng Trinh bắt đầu mở nhiều dây hụi tháng và hụi mùa để hưởng hoa hồng.
Số tiền mỗi phần hụi là từ 1 đến 2 triệu đồng và nhận tiền hoa hồng từ 400 đến 600 nghìn đồng.
Đến năm 2018, khi nhận được sự tin tưởng của nhiều hụi viên, bị cáo Trinh đã tự ý lấy tên của 66 hụi viên trong 15 dây hụi để hốt hụi và chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Dạng sáng qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng ma túy, cảnh sát cơ động, công an huyện Quế Phong thuộc công an tỉnh Nghệ An.
Đồng loạt đột kích 12 tụ điểm ma túy phức tạp thuộc các bản Pà Khốm, Tam Hợp của xã Tri Lễ và Thanh Phong 2, Ná Công, xã Đường Nọc và Kim Khê.
Xã Châu Kim, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Tại các địa điểm này, lực lượng công an bắt giữ 12 đối tượng, thu giữ 19 gói heroin, hồng phiến và nhựa cây thuốc phiện cùng 7 khẩu súng và dao kiếm các loại.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã đối với đối tượng Kiều Văn Tuấn.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọ, xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn phạm hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Trần Tuấn Anh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Văn Quỳnh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình, xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.